Công trình hệ thống trình diễn nhạc nước kết hợp với âm thanh, ánh sáng, kỹ xảo nghệ thuật gọi tắt là nhạc nước tại khu vực lòng hồ Tam Bạc, Hải Phòng.
Một công trình trăm tỷ đầy tai tiếng đã bắt đầu được triển khai tháo rỡ từ sáng ngày 26 tháng 12.
Công trình nhạc nước tại khu vực lòng hồ Tam Bạc, Hải Phòng có tổng mức đầu tư 194,96 tỷ đồng, được đưa vào hoạt động từ tháng 5 năm 2000.
Tuy nhiên, dự án nhạc nước này đã vấp phải sự phản ứng của dư luận và nhân dân.
Sau một thời gian vận hành, công trình đã bộc lộ nhiều bất cập, vị trí không phù hợp, không bảo đảm mỹ quan đô thị.
Hiệu quả khai thác thấp, ảnh hưởng không tốt đến môi trường sống, gây bức xúc trong nhân dân.
Vào đầu tháng 12 vừa qua, Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng đã quyết nghị dừng thực hiện dự án, dự kiến việc tháo dỡ sẽ hoàn thành trước Tết Đinh Dậu.
Trước đó, một số đồng chí lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng thời kỳ thực hiện dự án có sai phạm.
Khuyết điểm đã bị xử lý kỷ luật bằng các hình thức cảnh cáo, khiển trách.